Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại Trung Quốc ngày 26 tháng 1, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương và đoàn đại biểu Đảng ta.
Đã đến thăm tỉnh Quảng Đông và có cuộc hội kiến với đồng chí Lý Hy.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Đông.
Tại buổi hội kiến, đồng chí Lý Hy đã nhiệt liệt hoan nghênh đồng chí Phạm Minh Chính.
Và đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam thăm tỉnh Quảng Đông.
Trao đổi về phương hướng tăng cường hợp tác giữa tỉnh Quảng Đông và Việt Nam trong thời gian tới.
Về phần mình, đồng chí Phạm Minh Chính đã đánh giá cao và chúc mừng những thành tiệu.
Mà tỉnh Quảng Đông đã đạt được trong 40 năm qua.
Đề nghị tăng cường hơn nữa giữa tỉnh Quảng Đông với các tỉnh thành của Việt Nam.
Khuyến khích và tạo điều kiện cho các doanh nghiệp lớn có uy tín của Quảng Đông.
Tăng cường đầu tư các dự án công nghệ cao vào Việt Nam trong các lĩnh vực phù hợp với nhu cầu của Việt Nam.
Trong cùng ngày, đoàn cũng đã có các cuộc làm việc với trưởng ban tổ chức.
Tỉnh ủy Quảng Đông Châu Minh và khảo sát về công tác xây dựng Đảng ở tỉnh Quảng Đông.